Mưa lớn kéo dài trong 2 ngày qua đã làm cho mực nước trên các sông trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi dâng cao rất nhanh.
Nhiều nơi đã bị chia cắt.
Riêng tại huyện miền núi Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi trong ngày hôm nay đã có gần 1.000 học sinh phải nghỉ học do nước lũ.
Trước diễn biến phức tạp này, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi đã ra công điện chỉ đạo ứng phó với mưa lũ.
Cụ thể, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thành phố.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến của mưa lũ, thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền và nhân dân, nhất là vùng ven sông, ven suối, vùng trũng thấp trong khu vực.
Có thể xảy ra nguy cơ của mưa lũ để chủ động các biện pháp phòng tránh. Tổ chức kiểm tra, rà soát những khu.
Có nguy cơ ngập sâu, chia cắt, lũ quét, sạt lở đất, đồng thời sẵn sàng triển khai phương án sơ tán dân và tài sản nhân dân ra khỏi khu vực nguy hiểm. Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cũng yêu cầu các địa phương kiểm tra chặt hoạt động an toàn của các hồ chứa.
Đồng thời theo dõi kêu gọi tàu thuyền còn đang hoạt động trên biển tìm nơi tránh trú trước diễn biến nguy hiểm của thời tiết.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án giết người.
Tuyên phạt bị cáo Dương Sĩ Hiếu, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định, bản án 5 năm tù giam.
Theo cáo trạng, vào dịp Tết năm 2014, trong lúc gặp nhau tại một quán nhậu ở thị xã An Nhơn.
Anh Nguyễn Công Hòa ở cùng địa phương mượn của Hiếu 2 triệu đồng để đánh bạc rồi thế chấp chiếc nhẫn vàng.
Sau đó vì Hòa không trả nợ nên Hiếu đã đem chiếc nhẫn đi bán thì phát hiện là chiếc nhẫn giả.
Chiều ngày 6 tháng 6 năm 2017, sau rất nhiều lần đòi nợ mà Hòa chây ì lại có thái độ thách thức.
Dương Sĩ Hiếu muốn giàn mặt nên đã dùng tuyếp sắt đánh một cái vào vùng cạnh sườn bên trái của Hòa.
Khiến nạn nhân bị vỡ lá lách dẫn đến tử vong.
Sau một thời gian trốn lệnh truy nã với tội danh mua bán người, mới đây Hoàng Văn Chính.
Trú tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đã bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Lào Cai phối hợp với công an huyện Mường Khương bắt giữ.
Theo hồ sơ, đầu năm 2015, Hoàng Văn Chính đã cùng dì của mình đưa hai người phụ nữ từ Đắk Nông sang Trung Quốc bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với Chính về tội danh mua bán người.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.

Gồm Đặng Văn Tú, sinh năm 1993, Hoàng Văn Đại, sinh năm 1995, cùng chú tại xã Bảo Linh, huyện Định Hóa.
Và Trần Xuân Trường, sinh năm 1992, trú tại xã Kim Tân, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn giả danh sinh viên, trà trộn vào trong các trường đại học, lợi dụng sơ hở.
Mất cảnh giác của các sinh viên ở trọ trong ký túc xá vào thời điểm chiều tối, các đối tượng này đã thực hiện hành vi phạm tội. Em đi từng dãy một để em quan sát, từng tầng một để em quan sát. Sau đó thấy phòng nào sơ hở mà không có ai ở hoặc là sinh viên không để ý thì em vào em lục lọi để lấy laptop và điện thoại. Lấy xong rồi em ra ngoài em đóng lại cửa khóa. Rồi em xuống và cùng lại về trường mang ra ngoài bán. Sau đó số tiền đó em mang đi.
Trong tháng 10 năm 2017, ba đối tượng đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó, Tú cùng Trường thực hiện 3 vụ, cùng Đại thực hiện 2 vụ tại ký túc xá trường Đại học Sư phạm.
Và Trường Đại học Công nghệ Thông tin và Truyền thông Thái Nguyên.
Trong các vụ án trên, Trường và Đại làm nhiệm vụ cảnh giới, còn Tú là người trực tiếp cậy cửa lấy trộm tài sản.
Bao gồm 5 laptop và 4 điện thoại di động, đem bán được gần 10 triệu đồng.
Thủ đoạn phạm tội của các đối tượng đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Trong quá trình điều tra truy xét.

Và mua ma túy để sử dụng. Được biết, Tú từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, bị Tòa nhân dân huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Tuyên phạt 15 tháng tù cho hưởng án treo, còn Đại bị Tòa Nhân dân huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Phạt 4 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Qua cái sự việc trên thì khuyến cáo toàn bộ những chủ nhà cho thuê trọ và các khu ký túc xá của các trường.
Đại học thì nâng cao công tác bảo vệ tài sản.
Và khi các học sinh, sinh viên cũng như người thuê trọ ra khỏi phòng trọ.
Thì nên khóa cửa phòng trọ chắc chắn và các tài sản có giá trị.
Thì nên cất gửi hoặc mang theo để sử dụng quản lý.
Chặt chẽ và đồng thời là các khu nhà trọ đề nghị các chủ nhà trọ cũng như các trường.
Lắp các hệ thống camera an ninh giám sát để thu giữ những hình ảnh và những đối tượng lạ mặt vào các khu nhà trọ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng trên về hành vi trộm cắp tài sản.
Tin từ Phú Thọ, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vừa cho biết đã triệt phá.
Một tụ điểm chuyên môi giới mại dâm.
Cụ thể, tổ công tác công an thành phố Việt Trì, Phú Thọ trong quá trình kiểm tra hành chính.
Tại nhà nghỉ 2468 thuộc phường Vân Cơ, thành phố Việt Trì đã phát hiện hai đôi nam nữ.
Đang có hành vi mua bán dâm.
Các đối tượng khai nhận việc mua bán dâm là do Nguyễn Thị Trung ở xã Thụy Vân.
Thành phố Việt Trì và Vũ Thị Minh Nguyệt ở huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái điều hành và thu tiền.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận các đối tượng đã bố trí cho hai gái bán dâm.
Với giá là 200.000 đồng một người để đi khách.
Được biết, đối tượng Trung đã từng có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và chứa mại dâm.
Hiện công an thành phố Việt Trì đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Trung và Vũ Thị Minh Nguyệt.
Về hành vi môi giới mại dâm theo điều 255 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị và các bạn, sinh năm 1961, cái tuổi đã là cha là ông.
Thế nhưng một đối tượng ở Đắk Lắk lại nhẫn tâm thực hiện hành vi đồi bại.
Với một cháu bé mới chỉ 8.
Tuổi và là con của bạn mình.
Thông tin đáng chú ý này sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre vừa tiến hành bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Nghĩa.
Sinh năm 1998, ngụ ấp An Ngãi A, xã An Thạnh, huyện Thạnh Phú để điều tra về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Làm việc ban đầu, Nguyễn Văn Nghĩa khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook.
Nghĩa làm quen với em N sinh năm 2006, ngụ cùng địa phương.
Sau một thời gian quen biết, chiều ngày 29 tháng 10 năm 2017.
Nghĩa hẹn N cùng nhau đi nhậu, sau đó thuê nhà trọ ngủ qua đêm tại thị trấn Thạnh Phú.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của em N nên Nghĩa đã quan hệ tình dục với em N hai lần.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ để sớm đưa Nghĩa ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt một đối tượng dâm ô với một cháu bé 8 tuổi.
Đó là Nguyễn Trơn Tý, sinh năm 1961 ở huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Mới đây Nguyễn Trân Tý đến nhà một người bạn ở cùng thôn chơi.
Nhưng khi đến nơi, chỉ có em bé gái 8 tuổi là con của bạn ở nhà một mình.
Thu tính nổi lên, hắn đã vào nhà bế cháu bé ngồi lên bụng của mình rồi dùng tay sờ vào vùng kín của bé gái.
Sau khi thực hiện xong hành vi đổi bại, tên Tý về lại nhà mình.
Sự việc sau đó được cháu bé kể lại cho gia đình và làm đơn trình báo lên cơ quan công an huyện Ea Leo.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea Leo tiếp tục điều tra để xử lý Nguyễn Trơn Tý.
Về tội dâm ô với trẻ em. Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Đắk Lắk đối với ba đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Công an huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Quang Thiên, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yà Hiao, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m70, sống mũi thẳng, dái tai vuông trúc và có sẹo dài 1 cm ngay đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích và gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Là đối tượng Vũ Viết Sang, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 7, xã Cư Mốt, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng Nguyễn Anh Kiệt sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại ấp Gò Đá, xã Mỏ Công, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Bị công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đuôi mắt trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy.

Hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới, đêm và sáng nhiều mây, phổ biến không mưa.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, gió nhẹ.
Đêm và sáng trời rét với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 29 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới, thời tiết vẫn ổn định với trạng thái ít mưa.
Đêm và sáng nhiều mây với nhiệt độ phổ biến dao động từ 17 đến 29 độ.
Trời rét về đêm và sáng, trời khô ráo sẽ thuận lợi cho các hoạt động thông thương của người dân.
Tuy nhiên thì độ ẩm không khí tại khu vực lại ở mức khá thấp, phổ biến chỉ từ 40 đến 55%.
Vào thời điểm trưa chiều nên sẽ mang đến cảm giác hanh khô, khó chịu vào thời điểm này.
Khu vực các tỉnh từ Nghệ An tới Thừa Thiên Huế, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4.
Trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, tập trung nhiều ở phần phía nam của khu vực.
Riêng ngày mùng 4, phía Nam sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn rông.
Phía Bắc trời lạnh, nhiệt độ từ 19 đến 28 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới, trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Riêng ngày mùng 4 có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Gió đông bắc đến đông cấp 3.
Cần đề phòng gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ dao động từ 21 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên và ngày mai mây thay đổi, có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4, mây thay đổi đến nhiều mây.
Mưa rào và dông vẫn tiếp tục xảy ra nhưng dưới diện rải rác. Người dân vẫn cần đề phòng với gió giật mạnh trong cơn dông, nhiệt độ từ 18 đến 30 độ.
Đến với thời tiết Nam Bộ, trạng thái thời tiết xấu vẫn sẽ tiếp tục bao trùm nơi đây trong những ngày tới.
Do vẫn chịu ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc trên vùng biển phía nam tỉnh Cà Mau.
Nên từ chiều và đêm nay, tại các tỉnh như Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang.
Sẽ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ hôm nay đến hết ngày hai tháng 11, ở Nam Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm, phổ biến từ 22 đến 32 độ.